Giá xăng hôm nay tiếp tục tăng.
Trong kỳ điều hành hôm nay ngày 21 tháng 1, giá xăng dầu trong nước có thể tiếp tục tăng do giá dầu thế giới tiến sát 100 USD.
Dữ liệu của Bộ Công Thương cập nhật đến hết ngày 17 tháng 2 cho thấy giá xăng tăng so với kỳ tính giá liền trước.
Cụ thể, bình quân xăng RON 92 là giá 108,8 USD một thùng, giá xăng RON 95 ở mức 111,32 USD một thùng.
Tương tự, giá dầu cũng biến động đi lên. Giá xăng dầu có thể tiếp tục tăng trong kỳ điều chỉnh hôm nay do giá dầu thế giới tăng mạnh.
Theo lãnh đạo một doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu, trước diễn biến nóng của giá xăng dầu thế giới.
Tại kỳ điều hành hôm nay, giá trong nước sẽ tiếp tục được các nhà điều hành chỉnh tăng.
Mức tăng dự đoán là 1.000 đồng với xăng và 800 đến 900.000 đồng với dầu các loại.
Tuy nhiên, sự điều chỉnh cụ thể còn tùy thuộc vào việc điều hành quỹ bình ổn giá.
Tại kỳ điều hành ngày 11 tháng 2, xăng E5.
RON 92 tăng 976 đồng lên 24.571 đồng một lít.
Ron 95 tăng 962 đồng, đạt 25.322 đồng một lít.
Không chỉ xăng, giá các mặt hàng dầu cũng tăng.
Hiện giá bán đối với mặt hàng dầu diesel lên tới 19.865 đồng một lít.
Dầu hỏa là 18.751 đồng một lít và dầu ma rút là 17.659 đồng một kg.
Như vậy, nếu kỳ điều hành này giá xăng dầu trong nước tăng.
Thì đây là lần tăng thứ năm liên tiếp và là đợt tăng thứ tư trong năm 2022 của mặt hàng xăng dầu.
Điều này sẽ tạo áp lực rất lớn lên các doanh nghiệp, người tiêu dùng và cả nền kinh tế.
Tiến sĩ Nguyễn Bích Lâm, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Thống kê cho rằng.
Khi giá xăng dầu liên tục tăng cao sẽ làm giảm hiệu quả và có thể vô hiệu hóa chính sách tài khóa.
Cắt giảm 2% thuế VAT đang triển khai thực hiện nhằm kích cầu tiêu dùng.
Kích thích tăng trưởng và giảm áp lực lạm phát.
Nhiều doanh nghiệp vận tải cũng cho biết họ đang rơi vào tình cảnh vô cùng khó khăn.
Khi dịch bệnh thì diễn biến phức tạp, giá nhiên liệu đầu vào tăng cao.
Nhưng lại không thể điều chỉnh giá vé do lượng khách quá hạn chế.
Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra đột xuất nhiều cây xăng trước kỳ điều chỉnh hôm nay.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm đã đột xuất kiểm tra nhiều cây xăng trước kỳ điều chỉnh giá xăng dầu hôm nay.
Ngày 21 tháng 2.
Trong ngày 20 tháng 2, Cục Quản lý Thị trường tp Hcm đã đột xuất kiểm tra nhiều cửa hàng.
Để ngăn chặn tình trạng đầu cơ, găm hàng trước kỳ điều chỉnh giá xăng dầu sắp tới.
Cục Quản lý Thị trường tp Hcm cho biết, qua kiểm tra một số cửa hàng xăng dầu ở quận Gò Vấp.
Quận 12, tp Thủ Đức, hầu hết các cửa hàng đều hoạt động ổn định.
Chỉ có vài cây xăng tạm ngưng bán do nguồn cung giảm, không nhập hàng về đúng tiến độ.
Cụ thể, có một cây xăng ở đường Phạm Văn Chiêu, quận Gò Vấp của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Biên Khoa ngừng bán.
Nhân viên công ty này cho biết cửa hàng ngưng bán do chưa nhập hàng về kịp.
Công ty nhập xăng về bán 1-2 ngày là hết do nhiều người mua hàng thường đổ đầy mình.
Còn cây xăng trên giao lộ Phạm Văn Chiêu, Lê Văn Thọ, quận Gò Vấp.
Cả trăm người dân xếp hàng để chờ đợi tới lượt đổ xăng.
Do ba trụ xăng tại đây chỉ mở bán một trụ vì chỉ có một nhân viên đứng bán.
Ông Nguyễn Tiến Đạt, Cục Phó Cục Quản lý Thị trường tp hcm cho biết.
Đơn vị sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp với Sở Công Thương thành phố để kiểm tra.
Giám sát và xử lý nghiêm các trường hợp đầu cơ găm hàng.
Đồng thời, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tại các cây xăng.
Mọi hành vi vi phạm quy định của pháp luật sẽ bị xử lý nghiêm.
Ông Nguyễn Tiến Đạt khẳng định, đa số các cửa hàng của hệ thống các doanh nghiệp.
Có thương hiệu trên địa bàn thành phố hoạt động ổn định.
Thực tế, chúng tôi đi kiểm tra nhiều cây xăng trên địa bàn.
Thậm chí là trên cùng tuyến đường thì đều bán hàng bình thường.
Có nơi còn thưa thớt người mua, người dân có thể yên tâm nguồn cung ứng xăng dầu và không phải lo lắng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Phan Thị Thắng cho biết.
Là một trong những địa bàn trọng điểm phía Nam.
Thành phố đã tổ chức cuộc họp khẩn với các đơn vị chức năng liên quan.
Để nắm bắt tình hình cung cấp xăng dầu trên địa bàn.
Theo Phó Chủ tịch, hiện nay toàn thành phố Hồ Chí Minh có 548 cửa hàng xăng dầu.
Trong đó, hai cửa hàng đang sửa chữa nên đóng cửa chứ không phải vì lý do khan hiếm hàng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thị Thắng thông tin.
Các doanh nghiệp trên địa bàn thực chất cũng khó khăn về nguồn cung.
Nhưng đều cam kết thực hiện nghiêm, không có hiện tượng thao túng thị trường.
Ảnh hưởng đến điều kiện sinh hoạt của người dân.
Bà cho biết, hiện nay lực lượng quản lý thị trường đã và đang tăng cường kiểm tra.
Giám sát thị trường, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm những cơ sở găm hàng trục lợi.
Bà Phan Thị Thắng nhấn mạnh, lãnh đạo thành phố cũng quán triệt.
Thống nhất quan điểm nếu doanh nghiệp có hiện tượng không minh bạch thì xử lý nghiêm.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm hành động kiểm tra đột xuất nhiều cửa hàng xăng dầu.
Trên địa bàn thành phố trước kỳ điều chỉnh giá xăng dầu trong nước ngày hôm nay.
ngày 21 tháng 2.
Theo nhiều dự báo, giá xăng trong nước ở phiên điều chỉnh giá ngày hôm nay.
Có khả năng tăng mạnh theo giá thế giới.
Dữ liệu từ Bộ Công Thương cho thấy giá xăng thành phẩm trên thị trường Singapore.
Cập nhật đến ngày 17 tháng 2, tăng khá cao so với kỳ tính giá trước đó.
Ngày 11 tháng 2.
Theo đó, giá xăng RON 92 dùng để pha chế xăng E8 RON 92.
Trung bình là 108,8 USD một thùng.
Chu kỳ trước là 101,8 USD một thùng.
Đối với xăng RON 95, giá là 111,32 USD một thùng.
Kỳ trước là 104,13 USD một thùng.
Như vậy, giá xăng RON 92 và giá xăng RON 95 ở chu kỳ này.
Tăng tới 7 tám.
So với chu kỳ trước. Tương tự, giá dầu trên thị trường Singapore cập nhật đến ngày 17 tháng 2.
Cũng tăng cao so với kỳ tính giá trước đó.
Giá dầu diesel đã vượt mốc 110 USD một thùng.
Trên thị trường thế giới, giá dầu thô tăng cao trong bối cảnh nguồn cung.
Không đủ đáp ứng nhu cầu, lạm phát tăng cao và căng thẳng giữa Nga và Ukraine gia tăng.
Đóng phiên giao dịch cuối tuần ngày 19 tháng 2, giá dầu WTI tăng nhẹ.
Lên mức 95,55 USD một thùng, còn dầu Brent được giao dịch.
Ở mức 91,61 USD một thùng.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết, từ đầu tháng 1 vừa qua.
Do nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn phải cắt giảm công suất sản xuất.
Nên đã ảnh hưởng đến nguồn cung xăng dầu trên cả nước.
Vì vậy, các doanh nghiệp đầu mối cần tăng nhập khẩu để bù vào lượng thiếu hụt.
Trên thị trường có chút trục trặc.
Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải yêu cầu các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Phải đảm bảo nguồn cung trong mọi tình huống, kể cả trong tình huống xấu nhất.
Là nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn ngừng sản xuất. Thứ trưởng đã yêu cầu tập đoàn.
Nam cần có thông báo sớm, cụ thể, chi tiết về tình hình cung ứng xăng dầu.
Để các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu chủ động có kế hoạch nhập khẩu bù vào các khoản thiếu hụt.
Thứ trưởng cũng khẳng định cần kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm trong hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Như đầu cơ, ngăm hàn, bán nhỏ giọt.
Nếu không có lý do chính đáng, cần đình chỉ hoạt động, thu hồi giấy phép của các cửa hàng vi phạm.
Và xử lý các thương nhân phân phối doanh nghiệp đầu mối liên quan.